Bà Dung chia sẻ, khối lớp 6 đến nay cũng đã có 7 học sinh mắc covid mười chín, riêng hôm nay có 3 học sinh.
Có một lớp 6 có ca f nên các phụ huynh lo lắng và xin cho con được học trực tuyến.
Hôm nay lớp chỉ có 21 học sinh đi học trực tiếp, trong khi sĩ số là 42.
Chúng tôi cũng phải làm công tác tư tưởng, trấn an phụ huynh học sinh.
Nhà trường vẫn tổ chức học trực tuyến kết hợp với trực tiếp.
Để các em dù ở nhà vẫn có thể tiếp tục theo diễn tiến lớp học, đảm bảo chất lượng dạy học.
Trong chuyến kiểm tra việc mở cửa trường học tại tỉnh Thanh Hóa mới đây.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn cũng nhìn nhận ra rằng.
Dịch bệnh còn nhiều diễn biến phức tạp và việc ứng phó với dịch bệnh trong trường học.
Bởi vậy, không phải chuyện một sớm một chiều, do đó rất cần sự nhất quán trong chỉ đạo.
Sự chuẩn bị chú đáo, hiểu biết, thái độ và nhận thức đúng về dịch bệnh.
Sự thống nhất, đồng thuận cao giữa nhà trường và gia đình cũng rất quan trọng.
Bộ trưởng nhấn mạnh, trẻ dù đã tiêm hay chưa tiêm vaccine phòng covid.
Cũng được quyền đến trường một cách bình đẳng.
Không được tạo ra sự kỳ thị nếu có học sinh là f f1.
Bộ trưởng cũng lưu ý cần trang bị cho học sinh hiểu biết về dịch bệnh.
Nhưng không phải sợ hãi trước dịch bệnh.
Ngoài ra cũng cần tăng cường các điều kiện vì y tế trường học.
Khắc phục khó khăn về nhân lực y tế hiện nay.
Bằng các cách phù hợp với điều kiện của các địa phương và nhà trường.